Thưa quý vị, Nghị định số 10 của Chính phủ với quy định về việc cấp giấy chứng nhận cho các căn hộ du lịch nghỉ dưỡng.
Biệt thự du lịch nghỉ dưỡng như là Condotel hay Officetel đang được xem là một tín hiệu tích cực đối với các doanh nghiệp cũng như là các nhà đầu tư bất động sản.
Vâng, và quy định này sẽ có hiệu lực từ ngày 20 tháng 5 tới đây.
Đây là văn bản được xem là gỡ nút thắt lớn nhất để loại bỏ những khó khăn về thủ tục pháp lý cho các công trình xây dựng sử dụng vào mục đích lưu trú du lịch.
Nhiều ý kiến chuyên gia cho biết, với hành lang pháp lý rõ ràng, không chỉ góp phần làm tan tảng băng đối với loại hình căn hộ khách sạn du lịch.
Mà còn tạo ra cú hích lớn, thu hút dòng tiền quay trở lại vào thị trường bất động sản hiện nay.
Thống kê từ Hiệp hội Bất động sản Tp Hcm cho biết, đến cuối năm 2022, chỉ riêng căn hộ du lịch nghỉ dưỡng Condotel, cả nước có khoảng 83.000 căn chờ sổ hồng. Cái tính pháp lý của cái loại hình condotel á, thì trong thời gian trước á, là vẫn là nhận được một cái sự.

Được cái tâm lý của nhà đầu tư khi mà họ muốn sở hữu những cái loại hình nghỉ dưỡng như vậy. Để Condotel, Officetel và những công trình nghỉ dưỡng khác được cấp giấy chứng nhận phải có các điều kiện.
Đó là công trình này phải đáp ứng đủ điều kiện theo quy định của pháp luật về đất đai, xây dựng.
Kinh doanh bất động sản. Sau khi hoàn thành công trình.
Chủ đầu tư sẽ phải có trách nhiệm gửi Sở Tài nguyên Môi trường các giấy tờ liên quan như quyền sử dụng đất.
Nghĩa vụ tài chính. Thời hạn sở hữu của căn hộ Condotel cũng sẽ phụ thuộc vào mục đích sử dụng đất.
Theo quy định hiện hành, thời gian sở hữu không vượt quá 50 năm.
Riêng với dự án có vốn đầu tư lớn nhưng thu hồi vốn chậm.
Thuộc địa bàn có điều kiện kinh tế xã hội khó khăn, thời hạn cho thuê đất không quá 70 năm.
Nghìn căn hộ du lịch nghỉ dưỡng ở khắp cả nước đang trong tình trạng nhà đầu tư không còn mặn mà.
Vì vậy, nhiều chuyên gia hy vọng sẽ có cú hích lớn cho thị trường khi mà Nghị định số 10 chính thức có hiệu lực bắt đầu từ ngày 20 tháng 5.
Và điều này sẽ có những tác động tích cực tới thị trường bất động sản nghỉ dưỡng và bất động sản nói chung.
Vậy cụ thể là chính sách mới này sẽ gỡ vướng cho những vấn đề gì?
Trong vấn đề chính sách ngày hôm nay, ông Nguyễn Chí Thanh, Phó Chủ tịch Thường trực Hội Môi giới Bất động sản Việt Nam sẽ có những chia sẻ về nội dung này.
Lời đầu tiên xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng, Nghị định số 10 của Chính phủ là văn bản đầu tiên đánh trực diện vào nút thắt lớn nhất để gỡ khó về thủ tục pháp lý cho các công trình xây dựng sử dụng vào mục đích lưu trú du lịch.
Vậy theo ông, điều này sẽ tạo ra được những cú hích như thế nào đối với thị trường bất động sản hiện nay ạ?
Qua cái thời gian Covid vừa rồi và cũng như cái việc biến động về thị trường bất động sản thời gian vừa qua.
Thì cái việc mà bất động sản du lịch thời gian qua nó không.
Nó bị mất cái tính thanh khoản.
Thì tôi nghĩ rằng với cái nghị định 10 này nó sẽ tạo ra một luồng gió mới rất là tốt.
Giúp cho cái việc mà cái tiềm năng du lịch biển cũng như các cái bất động sản du lịch của chúng ta như căn hộ, khách sạn.
Ở các cái khu vực gọi là khu vực du lịch biển.
Nó sẽ gọi là được nhiều người quan tâm và tiếp tục đầu tư và sẽ thu hút khách du lịch đến đó.
Vì thực ra không có những căn hộ như vậy thì chúng ta sẽ không có các cái cơ sở để lưu trú.
Thu hút khách.
Đến tham quan du lịch những cái vùng biển đẹp của Việt Nam.
Và như vậy nó sẽ là không tạo ra động lực phát triển kinh tế.
Thì cái việc đó là cái đóng góp của bất động sản du lịch biển rất là quan trọng.
Vâng thưa ông, Nghị định số 10 của Chính phủ được coi là chìa khóa quan trọng.
Để các condotel và officetel phát triển.
Vậy thì với việc cấp sổ hồng cho các loại hình bất động sản này.
Thì theo ông, những vướng mắc gì sẽ được giải quyết ạ?
Tại sao trước đây những người mua những cái sản phẩm bất động sản này?
Người ta được quảng cáo rằng là người ta sẽ được cấp giấy.
Gọi là chứng nhận, gọi là có thể nhiều khi còn bị quảng cáo quá.
Lên là giống như cái với bất động sản ở.
Nhưng thực ra khi với cả cái việc mà cấp giấy chứng nhận này.
Thì chúng ta sẽ phân loại được rõ ràng là gì?
Người ta vẫn được cấp giấy chứng nhận.
Nhưng cái giấy chứng nhận của ta với loại hình thương mại dịch vụ thì chỉ có thời hạn.
Thì tôi nghĩ rằng cái việc này rất là văn minh và rõ ràng.
Để giúp cho những nhà đầu tư người ta hiểu.
Cái sản phẩm người ta đầu tư hay người ta sở hữu đấy nó là loại hình gì.
Và cái thời hạn sử dụng ra làm sao.
Vì tôi nghĩ rằng cái việc mà công trình nào cũng đều có thời hạn cả.
Cái việc mà cấp cái giấy chứng nhận có thời hạn cho gọi là căn hộ khách sạn.
Hoặc căn hộ văn phòng thì đều tôi nghĩ thế cũng là tốt.
Nó cũng giống như các nước phát triển trên thế giới.
Và nó giúp cho cái việc là có cái niềm tin và với cả cái loại hình bất động sản này.
Vâng, với việc cấp sổ hồng đối với các condotel và officetel là cần thiết.
Nhưng mà tuy nhiên thì để loại hình bất động sản này hồi sinh.
Thì theo ông cần phải bổ sung thêm những cơ chế chính sách.
Về phương thức quản lý các bất động sản này ra sao?
Và nhằm tạo được sự đồng bộ cũng như là nhất quán về pháp lý.
Không biến loại hình condotel thành những sản phẩm phục vụ mục đích đầu cơ ạ.
Cái này nó cũng không phải là mới gì cả.
Thực ra là quy định của luật pháp chúng ta hiện nay vẫn cho phép.
Nhưng hiện nay chúng ta đã đưa ra cái việc cấp cái giấy chứng nhận cho khách hàng.
Hay cho những người mua thì chúng ta cũng cần phải tiến đến.
Cái quy định về cơ chế quản lý hoạt động của các loại mô hình này.
Cơ chế về quản lý loại hình căn hộ khách sạn.
Cơ chế về quản lý loại hình căn hộ văn phòng.
Những cái thứ đó nếu không có, giống như quy định quản lý nhà chung cư.
Hiện nay chúng ta còn đang phải sửa liên tục.
Để làm sao mà đảm bảo là cái sự ổn định hoạt động của các tòa nhà chung cư.
Còn nếu như chúng ta không có các quy định cụ thể.
Thì hiện nay các chủ đầu tư và khách hàng cùng đều sẽ gặp khó.
một lần nữa xin được cảm ơn những chia sẻ hết sức hữu ích vừa rồi của ông